Thưa quý vị, trong bối cảnh xăng dầu liên tiếp điều chỉnh tăng giá.
Một cây xăng nằm trên quốc lộ 1A đoạn qua Bình Thuận đã tự đặt ra quy định.
Chỉ bán xăng cho mỗi xe máy từ 20 đến 30 ngàn đồng, khiến cho người dân bức xúc.
Nhận được phản ánh, đội quản lý thị trường số 2 thuộc Cục Quản lý Thị trường Bình Thuận.
Đã đến kiểm tra và lập biên bản xử lý.
Bắt đầu từ chiều tối ngày 8 tháng 3 và trong ngày 9 tháng 3, cây xăng Vĩnh Phúc.
Trên quốc lộ 1 qua xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đã có hành vi bán xăng cho người dân với mức mỗi xe chỉ được đổ từ 20 đến 30 ngàn đồng.
Nhiều người dân địa phương đã bức xúc và cho rằng cây xăng bán cầm chừng để chờ tăng giá.
Trong khi đó chủ cây xăng cho rằng do gần hết xăng chỉ còn lượng ít nên tự ý chia nhỏ để bán.
Tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân, đội quản lý thị trường số 2 thuộc Cục Quản lý thị trường.
Tỉnh Bình Thuận đã đến kiểm tra và lập biên bản xử lý vi phạm hành chính về hành vi giảm lượng hàng bán ra.
So với thời gian trước đó với khung phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Cũng từ lúc tổ công tác đến kiểm tra tại cây xăng, việc bán xăng cho người dân được tiến hành bình thường trở lại.
Dừng việc bán nhỏ giọt.